Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy là tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Luôn là vấn đề bức xúc và bị xã hội lên án.
Thời gian gần đây, các đối tượng phạm tội ngày càng manh động, nguy hiểm.
Và điều đáng nói là hầu hết các vụ việc xuất phát từ những nguyên nhân nhỏ nhặt.
Nhưng hậu quả thì khôn lường, để lại nhiều hệ lụy cho gia đình và cả xã hội.
Mời quý vị cùng nhìn lại các vụ việc vừa xảy ra tại Bạc Liêu để cùng suy ngẫm.
Từ đó nâng cao tinh thần trách nhiệm, quan tâm giáo dục con em và người thân.
Để kịp thời phát hiện tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Chỉ vì nghĩ rằng bị hai thanh niên chạy xe máy ngang qua nhìn đều khi đang nhậu.
Mà nhóm thanh niên đã vác mã tấu đuổi theo, chém hai nạn nhân gục tại chỗ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 1 tháng 8 năm 2022 trên địa bàn xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và lệnh tạm giữ hình sự đối với các đối tượng gồm Võ Hoàng Thái, Lai Văn Hạo, Lý Quốc Bằng.
Thái Nhật Nhân và Nguyễn Trí Thức để điều tra về hành vi giết người.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ việc thanh thiếu niên tụ tập dùng hung khí tự chế.
Để giải quyết mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu trong thời gian qua.
Theo số liệu thống kê, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu xảy ra.
Vụ thanh thiếu niên phạm tội có sử dụng hung khí mà nguyên nhân chủ yếu xuất phát.
Từ mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày. Qua điều tra truy xét một số vụ án thì nhận thấy.
Các đối tượng gây án độ tuổi từ 14 đến 18, đa phần là bỏ học hoặc là không được học hành, thiếu sự quản lý.
Giám sát giáo dục từ phía gia đình, thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lổng.
Cá biệt là có trường hợp là sử dụng trái phép chất ma túy.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ, nhưng các đối tượng sử dụng hung khí phạm tội.
Với tính chất mức độ ngày càng nghiêm trọng như gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích, thậm chí là giết người.
Mới đây, vào chiều ngày 28 tháng 8, sau khi nghe tin một người chị.
Quen ngoài xã hội bị hàng xóm sàm sỡ, Ngô Thái Thi sinh năm 2000.
Đã kéo theo hai người bạn mang theo dao tự chế tìm người hàng xóm để xử lý.
Hậu quả, nạn nhân bị thương tích nặng.
Ngô Thái Thi bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ về hành vi giết người. Bản thân em lúc đó là thiếu suy nghĩ, em bực tức mới là có rượu trong người mới gây thương tích cho người khác. Bữa đó nghe kể lại.
Buôn Hồ để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân trong vụ án này là anh Triệu Văn Năm và anh Triệu Văn Phít cùng chú thị xã Buôn Hồ.
Vào ngày 4 tháng 7, Chiến đến nhà người quen ở cùng xã ăn nhậu và xảy ra mâu thuẫn, đánh nhau với nhóm người của anh Năm.
Sau đó hai bên đã gọi điện thoại lôi kéo thêm nhiều người mang theo hung khí, hẹn nhau đến cầu thôn 8 xã Ia Drong để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả nhóm của Chiến dùng dao, gậy.
Đánh chém nhiều nhát vào người anh Năm khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ với thương tật 23%, còn anh Phít bị thương tật 3%.
Hành vi của các đối tượng thuộc trường hợp đồng phạm, hậu quả chết người chưa xảy ra là nằm ngoài ý muốn chủ quan.
Do đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng trên cùng về tội giết người.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn đã ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Trương Quốc Vinh và Nguyễn Thái Thuận để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó do có mâu thuẫn với nhóm của Phan Lâm ở xã Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn, cho nên Trương Quốc Vinh đã rủ thêm Nguyễn Thái Thuận và 8 đối tượng khác.
Mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như bom xăng, đao, kiếm để tìm nhóm của Lâm trả thù.
Khi đi đến đoạn đường Võ Nguyên Giáp thuộc phường Tam Quan Nam, thị xã Hoài Nhơn, các đối tượng ném bom xăng gây cháy nổ.
Đồng thời rượt đuổi đánh chém nhau gây náo loạn khu dân cư.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh và bắt giữ các đối tượng.
Ngoài Trương Quốc Vinh và Nguyễn Thái Thuận, cơ quan điều tra còn khởi tố thêm 6 đối tượng khác có liên quan và đang củng cố hồ sơ, tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn đã khởi tố bắt tạm giam Trương Quốc Vinh và Nguyễn Thái Thuận để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn nên Vinh rủ thêm Thuận và 8 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như bom xăng, đao kiếm tìm nhóm Phan Lâm trả thù.
Khi đi đến đoạn đường Võ Nguyên Giáp thuộc phường Tam Quan Nam, thị xã Hoài Nhơn, các đối tượng ném bom xăng gây cháy nổ, đồng thời rượt đuổi đánh chém nhau gây náo loạn khu dân cư.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng xác minh bắt giữ các đối tượng.
Ngoài Trương Quốc Vinh và Nguyễn Thái Thuận, cơ quan điều tra còn khởi tố thêm 6 đối tượng khác có liên quan và đang củng cố hồ sơ tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Chí Linh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Tâm, trú tại thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, đang có hành vi tàng trữ trái phép nhiều vũ khí vật liệu nổ.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt tạm giam 6 bị can về hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng trên nằm trong nhóm 16 đối tượng đã bị khởi tố bắt tạm giam trước đó về các hành vi làm giả và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Giữa lúc cơn sốt đất đang diễn biến phức tạp, lực lượng công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện chiêu làm giả sổ đỏ để chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn rất tinh vi. Người dân cần hết sức cảnh giác.
Rất khó để xác định đây là những sổ đỏ thật hay giả. Đây là những sổ đỏ mà một đối tượng ở xã Khánh Đông, huyện Khánh Vĩnh mang đi thế chấp để vay mượn tiền của một số người trong xã.
Qua nắm tình hình và tổ chức xác minh bước đầu, công an xã Khánh Đông xác định đây đều là những sổ đỏ.
Được làm giả rất tinh vi. Đối tượng đã dùng những sổ đỏ này thế chấp của bốn người dân trong xã số tiền hơn 700 triệu đồng.
Nên qua công tác nắm tình hình cũng như là nhận được một số thông tin cung cấp của người dân về một số cái dấu hiệu của cái việc là làm giả cái giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, tức là sổ đỏ.
Từ đó là công an xã đã tiến hành một số như là hoạt động xác minh điều tra ban đầu.
công an xã khánh đông xác định đây đều là những sổ đỏ
Là vay mượn tiền mà cũng dùng sổ đỏ giả đó để cầm cố vay mượn.
Công an xã Khánh Đông đã tiến hành kiểm tra.
Qua tiến hành kiểm tra thì thấy cái sổ đỏ có dấu hiệu làm giả nên mời cái đối tượng này về cơ quan công an làm việc.
Nguyễn Thông, chú tại thôn Suối Cau, xã Khánh Đông, huyện Khánh Vĩnh.
Khai nhận, từ tháng 2 năm 2021 đến nay, Thông đã đặt làm trên mạng 14 sổ đỏ giả với giá 6 triệu đồng một sổ.
Có sổ rồi, Thông tìm đến một số hộ dân quen biết trên địa bàn xã Khánh Đông và Khánh Bình đặt vấn đề thế chấp để vay tiền.
Với thủ đoạn lừa đảo tinh vi này, Thông đã thế chấp được 14 cuốn sổ đỏ giả cho 4 người để vay số tiền hơn 700 triệu đồng.
Cũng dự báo là trong thời gian tới với tình hình mà hiện nay thì cái hành vi hoạt động mà làm.
Giả các loại giấy tờ để với mục đích là lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác là sẽ có chiều hướng gia tăng.
Sau khi mà cái việc mà mua bán là thế chấp các loại giấy tờ, trong đó có cái sổ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì trước tiên là phải liên hệ với chính quyền địa phương, bên địa chính xã để xác minh là nguồn gốc cái giấy tờ này là có đúng hay không.
Có hợp lệ hay không, để từ đó mà để mà tránh cái việc mà bị cái đối tượng lợi dụng để chiếm đoạt.

Để thực hiện các giao dịch, thủ đoạn này tuy không mới nhưng ngày càng tinh vi.
Nhất là khi nó xuất hiện ở những vùng quê mà trình độ nhận thức của người dân còn có những hạn chế nhất định.
Thì sẽ có không ít trường hợp trở thành nạn nhân.
Thời gian gần đây, tình hình mua bán chuyển nhượng các loại đất ở các xã địa bàn Khánh Vĩnh diễn ra khá nóng.
Để tránh là nạn nhân trong các giao dịch liên quan đến bất động sản.
Mỗi người dân cần tỉnh táo xem xét kỹ các loại giấy tờ.
Khi phát hiện các bất thường cần báo ngay cho cơ quan chức năng để có biện pháp xử lý.
Rình rập sơ hở của du khách nước ngoài để thực hiện nhiều vụ cướp giật túi xách trên địa bàn thành phố Hội An.
Đối tượng Trần Văn Sinh trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khởi tố về hành vi cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của du khách về việc bị cướp giật tài sản khi đi xe đạp trên tuyến đường Hai Bà Trưng.
Trong hai đêm 31 tháng 8 và mùng 1 tháng 9.
Công an thành phố Hội An nhanh chóng truy xét và bắt giữ đối tượng Trần Văn Sinh.
Tiếp tục điều tra mở rộng, công an thành phố Hội An làm rõ.
Sinh còn thực hiện hai vụ cướp giật khác trên địa bàn thành phố trong các ngày 19 tháng 8 và trưa ngày 1 tháng 9.
Đối tượng Sinh đã có hai tiền án về trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Đình Thảo.
Trú tại quận Sơn Trà để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đây là đối tượng đã thả chó giữ cắn người khác để trả thù cá nhân.
Hành vi cố ý gây thương tích này tương tự trường hợp dùng hung khí nguy hiểm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trưa ngày 29 tháng 5, trong bữa nhậu, nhớ đến mâu thuẫn từ trước.
Đặng Văn Ngọc cùng Trương Anh Tâm định hòa giải cùng Trần Đình Thảo nhưng không thành, dẫn đến đánh nhau.
Hậu quả Tâm và Ngọc dùng sẻng đánh khiến Thảo bị thương tích.
Bực tức vì bị đánh, Thảo đã dẫn một con chó pitbull và một con béc dê đến nhà Ngọc trả thù.
Quá trình điều tra xác minh, trưng cầu giám định, thương tật mà con chó Pitbull gây cho Ngọc là 29.
Theo quy định, khi thả chó ra đường phải có dọ mõm để đảm bảo an toàn.
Việc Thảo cố tình xua chó cắn nạn nhân đã cấu thành hành vi cố ý gây thương tích.
Tương tự trường hợp dùng hung khí nguy hiểm.
Dù là nạn nhân trong vụ việc nhưng Đặng Văn Ngọc và Trương Anh Tâm cũng bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Vì trước đó đã có hành vi hành hung Thảo bị thương 14%.
Sáng nay tại cửa khẩu đường bộ quốc tế.
Lào Cai, đồn biên phòng Nậm Cháy phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Tiến hành trao trả cho lực lượng chức năng Trung Quốc ba đối tượng có hành vi vượt biên giới trái phép.
Ba đối tượng khai nhận đã đi đến Campuchia bằng đường hàng không từ tháng 7 năm 2000.
Làm việc tại sòng bạc ở Campuchia.
Do thời gian gần đây, lực lượng chức năng Campuchia kiểm tra gắt gao.
Các đối tượng tìm đường bỏ trốn về nước.
Những đối tượng này đã lên mạng đăng ký qua một app.
Mỗi đối tượng nộp 50 nhân dân tệ qua app và được các đối tượng trên app sử dụng điện thoại di động.
Hướng dẫn vượt biên từ Campuchia về Việt Nam.
Khi đi đến khu vực biên giới thuộc thôn Sấn Bản, xã Nậm Chảy, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Thời gian gần đây, các thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng như lừa đảo kinh doanh đa cấp.
Giả danh tin nhắn của ngân hàng, thông báo trúng thưởng hay giả danh các cơ quan pháp luật.
Thông báo vi phạm nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân vẫn còn xảy ra.
Và mới đây tại tỉnh Con Tum đã xuất hiện thêm một thủ đoạn mới.
Đó là giả danh chuyên gia chứng khoán để lừa đảo.
Xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau để nắm bắt được chiêu thức lừa đảo này, từ đó nâng cao cảnh giác.
Thông qua mạng xã hội Facebook, một nạn nhân đã được một đối tượng tự xưng là chuyên gia.
Trong lĩnh vực đầu tư chứng khoán tư vấn, mời gọi tham gia.
Ban đầu, với số tiền nhỏ thì nạn nhân đã rút được tiền gốc và lợi nhuận.
Ra khỏi tài khoản.
Sau đó, đối tượng này kêu gọi nạn nhân đầu tư thêm 80 triệu.
Và được công ty hỗ trợ thêm 20 triệu vào tài khoản chứng khoán.
Vì tin tưởng như lần đầu là sẽ rút được tiền và kiếm thêm lợi nhuận một cách dễ dàng.
Nên chị đã nộp tiền nhiều lần vào các tài khoản theo chỉ định của đối tượng lừa đảo.
Tổng cộng lên đến hơn 600 triệu đồng. Đi vay mượn. Nói chung là vay mượn hết từ đầu tới cuối, không có tiền, không có tiền nhà. Cái khoản cuối cùng đó là kêu là số tài khoản sai nhiều lần đó là bắt phải nộp phí để thanh tra nguồn tiền.
Cơ quan điều tra cho biết.
Loại tội phạm này thường đánh vào tâm lý.
Của nạn nhân là sẽ không phải mất nhiều công sức.
Và chắc chắn sẽ được hưởng lợi nhuận một số tiền lớn.
Để rụ rỗ người bị hại.
Ngay từ ban đầu, đối tượng sẽ cho bị hại được hưởng lợi nhuận một cách đơn giản để làm tin.
Sau đó tiếp tục rụ rỗ đầu tư thêm tiền.
Thế nhưng cho đến khi không còn khả năng nộp và lấy lại tiền.
Bị hại mới nghi ngờ và trình báo cơ quan công an.
Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum.
Đã tiếp nhận đơn trình báo của hai trường hợp bị tội phạm.

Danh chuyên gia chứng khoán mời gọi đầu tư để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản gây tổng thiệt hại lên đến hơn 1 tỷ đồng.